Tại Hà Nội, buổi gặp mặt 20 thầy thuốc trẻ và những cá nhân tiêu biểu trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Đã được Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam và Ban Chấp hành Trung ương tổ chức.
Tới dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng lãnh đạo ngành y tế của nước ta.
Tại đây nhiều đóng góp về những vấn đề còn tồn tại ở vùng sâu vùng xa.
Do có quá trình thực tế đã được các thầy thuốc trẻ tình nguyện đưa ra và có phương án khắc phục trong thời gian tới.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Y tế đã dành được những lời khen ngợi, động viên khích lệ tới những thầy thuốc trẻ.
Đã có những đóng góp cụ thể trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, năm 2020 là một năm có nhiều thử thách với đất nước.
Một năm nhiều thiên tai lớn, biến đổi khí hậu và sự hoành hành của dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, với sự tập trung lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và sự đoàn kết của nhân dân.
Công tác kiểm soát dịch bệnh đã có nhiều thành tiệu và được thế giới công nhận.
Trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của ngành y tế và các thầy thuốc trẻ.
Trong thời gian tới, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam sẽ cần phát huy truyền thống của hội.
Để tiếp tục gặt hái nhiều thành tiệu hơn nữa vì sức khỏe của nhân dân và cộng đồng.